Thị trấn gọi là bãi rác thị trấn Hợp Hòa. Là hàng xóm với nhà anh Trạm, hoàn cảnh nhà bà Hoàng Thị Xoài lại éo le hơn khi liên tiếp bà phải chứng kiến từng người thân của mình ra đi mãi mãi do cùng bị căn bệnh ung thư phổi.
Điều này khiến bà cảm thấy ám ảnh hơn mỗi khi khu xử lý rác đốt và xả khói ra môi trường không kể ngày đêm.
Đến 2018 là gia đình cô là có một người chồng thân yêu, đến 19 là có một người con thân yêu ra đi mãi mãi, cũng tất cả vì ung thư phổi.
Thế từ hồi đó đến giờ là cứ hàng ngày là cứ đốt suốt đêm suốt ngày. Thế cứ dân mà ra thì là đốt, thì lại đốt chuyển về sáng.
Thế còn nếu mà không thì đốt nửa đêm, đốt ghê lắm mà cứ lấy gọi là cái máy hủi cứ xốc lên, xốc lên coi là cho nó khói mù khói mịt lên, mà mùi thì thối không ngửi được.
Cũng theo ghi nhận của phóng viên, việc tập kết rác ngoài trời không có bạt che và chôn lấp rác không đúng quy định đã ảnh hưởng lớn tới môi trường và sức khỏe của người dân nơi đây.
Không những vậy, việc nhà máy rác thải vận chuyển rác thải không rõ nguồn gốc với số lượng lớn và đốt trực tiếp ngoài trời cũng làm cho những người bảo vệ ở đây bức xúc.
Nhận rác đi về nhiều quá không đốt kịp, đắp đây nó cũng mùi về dân, mùi nó tỏa về mùi dân kinh nó không chịu được. Mà không đốt kịp trong lò lại còn đốt ra bên ngoài, đêm cứ đốt sáng rực lên.
Nhà máy này còn nhận thêm cả rác công nghiệp về, nhận rác công nghiệp về đốt bên ngoài ban đêm.
Vì tôi là người trực tiếp.
Bảo vệ đấy tôi biết.
Để làm sáng tỏ vấn đề, phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã chuyển những thông tin này tới chính quyền Ủy ban Nhân dân thị trấn Hợp Hòa và nhận được câu trả lời.
Nhân dân thì có phản ánh đến Ủy ban nhân dân thị trấn Đức Hòa.
Thì Ủy ban nhân dân thị trấn Hợp Hòa cử cán bộ chuyên môn ra làm việc với nhà máy rác thải.
Có cái đề nghị nhà máy xử lý rác thải là thực hiện đúng quy định của nhà nước.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng làm việc là 3 lần ra làm việc, cũng báo cáo với lại phòng tài nguyên môi trường.
Qua đó thì phòng Tài nguyên Môi trường huyện cũng báo cáo Sở Tài nguyên cũng là được về tại nhà máy xử lý rác thải để làm việc.
Trong quá trình làm việc thì nhà máy xử lý rác thải cũng có một số cái nội dung chưa đảm bảo so với điều kiện thì cũng là có biên bản.
Và đồng thời ra quyết định xử phạt và đình chỉ.
Một lò đốt rác trong thời gian vừa qua.
Tại báo cáo số 112 BCSTNMT ngày 18 tháng 4 năm 2023 của Sở Tài nguyên và Môi trường gửi Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã chỉ ra hàng loạt những sai phạm tại nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt ở thị trấn Hợp Hòa.
Trong báo cáo nêu cụ thể việc nhà máy không thực hiện nội dung quyết định phê duyệt kết quả thẩm định.
Báo cáo đánh giá tác động môi trường, không có giấy phép môi trường theo quy định.
Không thực hiện đầy đủ về quan trắc, giám sát môi trường và bố trí khu vực lưu trữ chất thải nguy hại.
Không đáp ứng yêu cầu kỹ thuật theo quy định.
Với hàng loạt sai phạm, Sở Tài nguyên Môi trường có tờ trình số 100.
Đề nghị Chủ tịch UBND tỉnh xem xét mức phạt với số tiền là 640 triệu đồng.
Và đồng thời đình chỉ hoạt động của lò đốt số.
Mặc dù là doanh nghiệp đã được chủ trương đồng thuận của Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc.
Về việc xây dựng nhà máy xử lý chất thải rắn sinh hoạt nhằm đảm bảo và giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Tuy nhiên, từ khi đi vào hoạt động, khu xử lý rác thải này đã gây ra nhiều hệ lụy cho môi trường và người dân.
Tình trạng trên đã xảy ra suốt thời gian dài.
Nhưng chỉ đến khi có sự thông tin từ cơ quan báo chí thì những hành động trên mới được phơi bày và được xử lý.
Vậy trách nhiệm này sẽ thuộc về ai?
Trong khi câu hỏi này đang chờ lời giải.
Thì hàng ngày cuộc sống người dân xung quanh nơi đây vẫn đang bị đe dọa bởi khói bụi và ô nhiễm.